Yên Bái là địa phương nằm trong vùng trọng điểm về mưa lũ khu vực miền núi phía Bắc, do vậy có nguy cơ rất cao khi phải đối mặt với thiên tai mỗi khi vào mùa mưa lũ.
Đến nay, cơ bản các dòng chính đã bảo đảm khơi thông, được thanh thải, bảo đảm an toàn khi bước vào mùa mưa lũ chính vụ.
Đối với các đơn vị thi công thì thị xã cũng thường xuyên tham mưu với tỉnh để có cái chỉ đạo các đơn vị là đẩy nhanh tiến độ thi công. Trong.
Đặc biệt trong những ngày thuận lợi về thời tiết thì là dốc toàn bộ nhân lực để thi công, đảm bảo cái thời gian thi công nhanh nhất.
Mùa mưa lũ năm 2018 được dự báo là có chiều hướng diễn biến phức tạp, việc hoàn nguyên các dòng suối là rất quan trọng.
Sau khi hoàn thành sẽ góp phần ổn định lưu vực suối Thia, suối Nung, bảo vệ tính mạng, tài sản, ổn định đời sống, sản xuất của nhân dân.
Và công trình hạ tầng của huyện Văn Chấn và thị xã Nghĩa Lộ và một phần dưới hạ lưu của huyện Văn Yên.